Sáng nay ngày 11 tháng 10, Hội Nông dân Việt Nam đã tổ chức lễ kỷ niệm 90 năm.
Ngày thành lập Hội Nông dân Việt Nam, đón nhận huân chương Hồ Chí Minh.
Đại hội thi đua yêu nước lần thứ 5 và tuyên dương 90 tri hội trưởng tiêu biểu xuất sắc.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tới và tham dự buổi lễ.
Trong 5 năm qua, công tác thi đua khen thưởng của Hội Nông dân Việt Nam tiếp tục được đổi mới.
Ngày càng thiết thực, hiệu quả, sáng tạo, từng bước khắc phục tính hình thức.
Tuy nhiên, công tác lãnh đạo chỉ đạo có lúc có nơi còn chưa thực sự được chú trọng.
Có phong trào còn hình thức, chưa thực sự tạo động lực, tác động mạnh mẽ đến việc thực hiện nhiệm vụ chính trị.
Của cơ quan đơn vị, của hội và từng địa phương.
Việc đăng ký, ký kết giao ước thi đua chưa sát với yêu cầu, nhiệm vụ chính trị được giao.
Việc đổi mới nội dung, hình thức, biện pháp tổ chức thi đua thiếu tính sáng tạo.
Chưa tập trung vào những việc khó mang tính đột phá.
Một số nơi chưa chủ động sáng tạo trong triển khai phong trào thi đua.
Do đó, trong lãnh đạo chỉ đạo kế hoạch phát động phong trào thi đua.
Nội dung tiêu chí thi đua thiếu cụ thể, chưa phù hợp với đặc điểm tình hình địa phương đơn vị.
Với tinh thần thi đua là yêu nước, yêu nước thì phải thi đua.
Và những người thi đua là những người yêu nước nhất.
Nối tiếp truyền thống cách mạng vẻ vang của giai cấp nông dân và Hội Nông dân Việt Nam trong 90 năm qua.
Đại hội thi đua yêu nước Hội Nông dân Việt Nam lần thứ 5 đã kêu gọi toàn thể cán bộ.
Hội viên, nông dân cả nước phát huy kết quả đạt được.
Tiếp tục đẩy mạnh hơn nữa các phong trào thi đua yêu nước do Thủ tướng Chính phủ phát động.
Các phong trào, các cuộc vận động của Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam phát động và phong trào thi đua của hội.
Tại buổi lễ, Thủ tướng đã trao huân chương Hồ Chí Minh cho Hội Nông dân Việt Nam.